Thông tin từ Công an thành phố Hà Nội cho biết, Công an huyện Mỹ Đức đã lập biên bản xử lý các trường hợp.
Cò mồi, lôi kéo tranh giành khách vãn cảnh chùa Hương.
Hầu hết các đối tượng đều có đò hoạt động kinh doanh dịch vụ chở khách ở Chùa Hương.
Sáu đối tượng bị xử lý cùng ở huyện Mỹ Đức có hành vi lôi kéo tranh giành khách vãn cảnh Chùa Hương.
Gây mất trật tự công cộng.
Theo công an huyện Mỹ Đức, thời gian tới, lực lượng chức năng liên quan sẽ tiếp tục.
Triển khai lực lượng đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông tại các tuyến đường dẫn vào chùa Hương.
Và khu vực khu di tích thắng cảnh.
Cùng với đó, công an huyện phối hợp cùng với phòng cảnh sát hình sự, phòng cảnh sát giao thông.
Thanh tra giao thông, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tuần tra công khai và mật phục.
Để xử lý nghiêm các trường hợp cò mồi tranh giành khách gây mất an ninh trật tự.
Đáng chú ý, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Mỹ Đức cho biết.
Mọi công tác chuẩn bị đón khách về chùa Hương đã sẵn sàng.
Và thông tin chùa Hương bất ngờ đón khách từ ngày 11 tháng 2 là thông tin chưa chính xác.
Ban tổ chức lễ hội Chùa Hương chỉ đón khách trở lại từ ngày 16 tháng 2.